Trong lịch sử hơn 50 năm của ASEAN, lần đầu tiên hội nghị cấp cao trực tuyến do Việt Nam.
Trên cương vị chủ tịch được tổ chức vào ngày 26 tháng 6.
Đại dịch COVID-19 đã tác động rất lớn tới ASEAN và nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Tuy nhiên, Việt Nam đã hoàn thành tốt khối lượng lớn công việc.
Thách thức ấy càng khiến cho Việt Nam nỗ lực dẫn dắt ASEAN vượt qua khó khăn của dịch bệnh.
Nắm trọng trách chèo lái con thuyền ASEAN, Việt Nam đã biến những khó khăn thách thức.
Do dịch bệnh COVID-19 gây ra thành cơ hội tốt để phát huy vai trò chủ tịch ASEAN.
Việt Nam đã chủ động kịp thời tổ chức thành công nhiều hội nghị trực tuyến.
Quan trọng nhất là hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng 3 về phòng chống COVID-19.
Thống nhất nhiều sáng kiến đối phó với dịch bệnh thể hiện rõ chủ đề năm ASEAN 2020 gắn kết và chủ động thích ứng.
Đầu tháng 2 khi mà chúng ta cái nạn dịch nó trầm trọng thì trước khi cả tuyên bố của Tổ chức Y tế Thế giới.
Việt Nam đã đề nghị trao đổi cùng với các nước ASEAN để ra một cái tuyên bố của chủ tịch.
Tức là do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ban hành cái tuyên bố của ASEAN, Chủ tịch ASEAN về phòng chống ứng phó với Covid như thế nào.
Một cách tập thể trong ASEAN.
Ngày 14 tháng 4 và cấp cao ASEAN đã thông qua các cái biện pháp cụ thể mà các cái nhóm công tác đã trình lên.
Và qua đó thì chúng ta đã có, phải nói là đã huy động được cái sự thống nhất, sự.
Tập hợp cùng chung tay của ASEAN để ứng phó với dịch Covid một cách rất là hiệu quả.
Không chỉ là các hội nghị để ra quyết sách, Việt Nam đã có những hành động nhanh chóng và cụ thể giúp các nước thành viên ASEAN phòng chống COVID-19.
Việt Nam đã gấp rút gửi cho Lào và Campuchia quần áo bảo hộ và hệ thống xét nghiệm trị giá hơn 7 tỷ đồng ngay từ giai đoạn đầu đối phó với dịch bệnh.
Hỗ trợ Myanmar 50.000 đô la cho công tác phòng chống dịch COVID.
hàng trăm nghìn khẩu trang
Hàng trăm nghìn khẩu trang do Việt Nam sản xuất cũng đã được gửi tặng nhiều nước như Trung Quốc, Nga, Pháp, Đức, Italia, Tây Ban Nha, Anh.
Tôi chân thành bày tỏ lời cảm ơn tới chính phủ và nhân dân Việt Nam về sự hỗ trợ tình nghĩa cho chính phủ và nhân dân Myanmar trong trận chiến chống đại dịch COVID-19.
Đồng thời, sự hỗ trợ này cũng thể hiện tinh thần đoàn kết vì sự phát triển thịnh vượng chung trong khối ASEAN.
6 tháng vừa qua là khoảng thời gian không dài.
Lượng rất lớn công việc của Chủ tịch ASEAN đã được giải quyết.
Những sáng kiến của Việt Nam với cương vị là Chủ tịch ASEAN vẫn đang trên đà thực hiện.
Với quyết tâm chính trị cao, dù bằng mọi hình thức nào, trực tuyến hay trực tiếp.
Việt Nam tin tưởng sẽ hoàn thành tốt những kế hoạch đã đặt ra.